Trước tình hình dịch tả lợn châu Phi đang lây lan trên diện rộng, gây ảnh hưởng lớn đến ngành chăn nuôi của nhiều địa phương.
Nhằm kiểm soát tốt tình hình dịch bệnh cũng như là không để dịch tả lợn châu Phi lây lan vào địa bàn, ngành chức năng tỉnh Kon Tum đang triển khai nhiều biện pháp đối phó.
Theo báo cáo của Chi cục Chăn nuôi và Thú y tỉnh Kon Tum, hiện nay đàn lợn trên địa bàn tỉnh có khoảng 131.470 con.
Chi cục Chăn nuôi và Thú y tỉnh đã thành lập hai tổ ứng phó nhanh để kiểm soát về dịch bệnh, giám sát tình hình dịch bệnh trên địa bàn.
Các trạm kiểm dịch động vật thường trực 24 trên 24 giờ.
Hàng tuần thì chúng tôi tổ chức phun thuốc, rắc vôi ở các chuồng trại và nơi nuôi nhốt như ở cổng ra vào bằng vôi và thuốc khử trùng.
Và trước các cái cổng chuồng cũng như trước cái cổng ra vào nhập xuất gia súc vào.
Và từ.
Sản phẩm thịt từ gia súc đưa ra, chúng tôi đều tổ chức kiểm soát.
Trước khi kiểm soát thì sau khi mổ, giết mổ xong chúng tôi vệ sinh và khử trùng ở trong toàn bộ khu vực.
Trong cơ sở giết mổ gia súc tập trung của huyện để đảm bảo cái việc mà phòng chống dịch bệnh lây lan từ bên ngoài vào.
Ngành chức năng tỉnh Con Tum cũng đã xây dựng kế hoạch hành động ứng phó khẩn cấp với dịch bệnh dịch tả lợn châu Phi trên toàn tỉnh.
Chuẩn bị các vật tư, vật lực, chủ động ứng phó khi có dịch xảy ra.
Thứ nhất là không giáo dịch và không điều trị.
Thứ hai nữa là không vận chuyển và mua bán những cái động vật chết và bị mắc bệnh, những lợn mắc bệnh.
Thứ ba nữa là không giết mổ và tiêu thụ cái sản phẩm của lợn chết và lợn bị bệnh.
Thứ tư nữa là không vứt xác động vật ra môi trường để làm phát tán dịch bệnh. Khi phát hiện có cái hiện.